Lương thực và thực phẩm trong nước đang dồi dào đáp ứng nhu cầu của nhân dân.
Và thậm chí vẫn đạt chỉ tiêu xuất khẩu trong tình hình dịch COVID-19 như hiện nay.
Đây là khẳng định của Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Tại hội nghị trực tuyến với 63 điểm cầu nhằm thúc đẩy sản xuất nông nghiệp.
Trong điều kiện dịch bệnh COVID-19.
Báo cáo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và các doanh nghiệp tham gia hội nghị trực tuyến.
Minh chứng rằng hiện nay nông sản trong nước đang rất dồi dào.
Chăn nuôi sẽ là cứu cánh cho nông nghiệp trong năm 2020.
Và bảo đảm thị trường nội địa không thiếu nguồn cung các loại thịt.
Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo quyết liệt và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Kêu gọi doanh nghiệp chăn nuôi đồng hành kiềm giảm giá thịt lợn.
Bộ trưởng kêu gọi 17 tập đoàn nông nghiệp ngay sau hội nghị đưa giá thịt lợn.
Về mức 70 đồng một ký để ổn định thị trường.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khẳng định.
Dù trong hoàn cảnh nào con người vẫn có nhu cầu về lương thực, thực phẩm.
Do vậy, ngành nông nghiệp phải chuẩn bị các kịch bản sẵn sàng tăng tốc sản xuất.
Khi dịch Covid-19 được kiểm soát, không chỉ đảm bảo nhu cầu trong nước.
Mà thậm chí đạt và vượt mục tiêu xuất khẩu của năm 2015.